Sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tổ chức họp báo thông tin chính thức về vụ nổ lớn tại trụ sở Công an tỉnh Đắk Lắk vào tối qua, ngày 12 tháng 12, khiến 6 người thương vong.
Đại diện Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết, vào khoảng 20 giờ 50 phút ngày 12 tháng 12 đã xảy ra một vụ nổ lớn tại nơi lưu giữ vật chứng, vật liệu nổ của Phòng An ninh Điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk, số 58 đường Nguyễn Tất Thành, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khiến 6 người thương vong, trong đó có 3 người chết.
Ba cán bộ chiến sĩ tử vong gồm Phan Thế Trung sinh năm 1986, cán bộ phòng kỹ thuật hình sự, Ngô Quan Cường sinh năm 1984, cán bộ phòng cảnh sát môi trường, Y Quyết Bờ Crông sinh năm 1987, cán bộ phòng cảnh sát môi trường.
Cơ quan chức năng xác định đây là vụ tai nạn xảy ra ngoài ý muốn, không phải do khủng bố, phá hoại.
hiện nay lực lượng công an tỉnh phối hợp với các nhà dân tỉnh đắk lắc
Với các lực lượng chức năng bảo vệ hiện trường, tập trung tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và xác minh nguyên nhân gây ra vụ nổ.
Tập trung cứu chữa cho 3 cán bộ, chiến sĩ bị thương và tổ chức an táng cho các đồng chí tử vong theo quy định.
Về hướng xử lý của các lực lượng chức năng, thứ nhất là bảo vệ an toàn hiện trường, đồng thời tập trung tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, xác định nguyên nhân gây ra vụ nổ.
Thứ hai là tập trung cứu chữa cho các đồng chí bị thương, đồng thời tổ chức an táng cho số cán bộ chiến sĩ tử vong theo quy định.
Vấn đề thứ ba là tổ chức kiểm tra, khắc phục thiệt hại của các nhà dân ở khu vực lân cận.
Vấn đề thứ tư là ổn định tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ và khắc phục các hậu quả thiệt hại do vụ nổ gây ra.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Cũng cho biết, ngay sau khi biết tin xảy ra vụ nổ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gọi điện chia buồn với gia đình các cán bộ chiến sĩ bị thương và tử vong trong vụ nổ.
Đồng thời chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, chỉ đạo công an tỉnh và các ngành chức năng khẩn trương khắc phục hậu quả vụ nổ, điều tra làm rõ nguyên nhân.